Và có thể thấy rằng cơn lũ đi qua thì các địa phương của tỉnh Lào Cai từ đêm ngày mùng 4 rạng sáng ngày mùng 5 tháng 8 đã cướp đi sinh mạng của ba người.
Hiện thì vẫn còn 9 người bị mất tích, hoang tàn, tang thương là cảnh tượng của vùng lũ Bát Xát.
Và hơn lúc nào hết, người dân vùng thiên tai cần sự chung tay giúp sức và chia sẻ của cả cộng đồng.
Cơn lũ ập về, cướp đi sinh mạng của ba người. Cùng với đó, nhiều người mất tích giờ vẫn chưa thể tìm thấy thi thể.
Mưa lớn sạt lở đất đá đã thực sự gây nên bao mất mát tang thương cho những người dân nghèo vô tội.
4 giờ sáng sau cơn mưa lớn cả đêm, vợ chồng anh Hồ Văn Quy và chị Đinh Thị Tới chạy ra sau nhà đào rãnh cho nước khỏi chảy vào nhà.
Và cũng lúc đó, một khối lượng lớn đất đá trên đồi cao đã ập xuống góc nhà đúng chỗ ba cháu nhỏ là con anh chị đang ngủ.
Và anh chị đã mất đi vĩnh viễn những khúc ruột của mình.
Lúc đó là nhận được tin báo từ ở thôn báo về ủy ban xã. Sau khi tin báo về thì đến khoảng độ 5 giờ 15 đến 5 giờ 20 gì đó.
Thì là lúc đó là lực lượng cứu hộ của xã là chúng tôi đã kịp thời có mặt.
Trong đó là có lực lượng công an, dân quân xã ở trong ban chỉ huy phòng chống lụt bão là đã lên.
Và cùng với gia đình là tìm kiếm và bới được ba cháu nhỏ bị vùi lấp ở dưới nền nhà.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, các lực lượng chức năng trong tỉnh đã được huy động tổng lực.
Để giúp đỡ cho người dân trong việc di rời đến nơi ở mới, đảm bảo an toàn tính mạng.
Lực lượng chúng tôi đã quân số tham gia là gần 50 đồng chí.
Sau khi lên thì tại hiện trường là đất đá, nhà cửa và nước bị sập.
Và có 3 cháu nhỏ bị đất đá vùi.
Chúng tôi đã ứng cứu và đưa các thi thể các cháu ra cùng với các lực lượng khác.
Và trong đó là.
Cũng kịp thời coi như là khuân vác những cái đá rồi là các cái phương tiện dụng cụ của gia đình.
Vào chiều ngày hôm qua, lãnh đạo tỉnh và một số ngành liên quan đã trực tiếp đến thăm hỏi.
Động viên các gia đình bị thiệt hại về người và tài sản.
Đồng thời trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục các điểm sạt lở đất đá trên quốc lộ 4D và đoạn lên huyện Sapa.
Công tác tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Lào Cai thì hiện nay chúng tôi đang tập trung.
Chỉ đạo để cố gắng bằng mọi cách, bằng mọi giá.
Tìm được các thi thể đã mất tích.
Và đồng thời việc đó thì hỗ trợ cho các hộ bị nạn di chuyển ra cái nơi an toàn.
Và tập trung ra tiếp tục rà soát những hộ có nguy cơ bị sụt sạt để di chuyển đến nơi an toàn.
Có thể là làm nhà tạm hoặc là các cơ quan công cộng tập trung.
Dự báo trong những ngày tới, mưa lớn sẽ còn tiếp diễn.
Và đất đá trên những ta luy hay khu vực núi cao sẽ có nguy cơ ập tới bất cứ lúc nào.
Chính vì vậy, cùng với việc khẩn trương khắc phục, thống kê thiệt hại.
Tỉnh Lào Cai cũng đang kiên quyết di rời những hộ dân.